Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giáo dục Đào tạo về việc tăng cường các biện pháp bảo đảm an toàn.
cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu các sở, ban ngành, Ubnd các quận huyện thị xã và các đơn vị liên quan.
Tập trung chủ động tổ chức kiểm tra các nội dung công việc, chuẩn bị cho kỳ thi theo đúng quy định.
Ubnd tp chỉ đạo các đơn vị liên quan đến kỳ thi ra soát các điều kiện cơ sở vật chất, thiết bị.
Phục vụ công tác coi thi, chấm thi, nhất là các điểm thi ở vùng sâu, vùng xa.
Ngoài ra cũng phải bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, chuẩn bị tốt cơ sở vật chất.
Thiết bị phục vụ công tác in sao đề thi không xảy ra sai sót, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Bảo mật, quán triệt tinh thần trách nhiệm, ý thức tổ chức kỷ luật và quyền hạn của từng người.
Trong mỗi khâu tổ chức thi.
Chỉ đạo ngăn chặn kịp thời các thiết bị, vật dụng trái phép trong phòng thi.
Xây dựng triển khai công tác y tế phòng chống dịch COVID-19.